Tổng thống Nga Vladimir Putin đã để ngỏ khả năng giải quyết cuộc xung đột ở Ukraine qua đối thoại.
Nhưng tìm kiếm một giải pháp toàn diện và bền vững.
Ông Putin cho biết bất kỳ giải pháp hòa bình nào cũng phải bao gồm một cuộc thảo luận thực chất.
Về sự ổn định toàn cầu và những đảm bảo an ninh đáng tin cậy cho các đối thủ của Nga cũng như cho chính nước Nga.
Tổng thống Putin nhận định phương Tây đang cố gắng trừng phạt và cô lập Moscow.
Trong khi phớt lờ những cuộc tấn công của Ukraine vào trong nước Nga.
Theo nhà lãnh đạo Nga, phương Tây không sẵn sàng tham gia vào một cuộc đối thoại công bằng.
Trung thực và cởi mở, dựa trên sự tôn trọng và cân nhắc những lợi ích của nhau.
Trước đó, hồi cuối tháng 8 năm 2023, ông Mikhailo Podolyak, cố vấn cấp cao của Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky cho biết đàm phán với Nga là điều hoàn toàn không thể xảy ra cho tới khi tình hình chiến trường có sự thay đổi.